7 tháng 3, phiên xét xử vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và Ngân hàng SCB, hội đồng xét xử bắt đầu với phần xét hỏi đối với hành vi phạm tội của các bị cáo. Tại phiên tòa, bị cáo Dương Tấn Trước, 41 tuổi, ngụ quận 7, thành phố Hồ Chí Minh, tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất Tùng Việt, khai được Trương Mỹ Lan thưởng 1.500 tỷ đồng khi hỗ trợ pháp lý.
Cho bà Lan ở hai dự án Mũi Đèn Đỏ và dự án Sài Gòn Bình An. Với số tiền này, Trương Mỹ Lan cũng chỉ đạo đồng phạm tại SCB cho công ty Tường Việt vay 1.500 tỷ đồng.
Dù các tài sản đảm bảo không đúng, không phù hợp, nhưng thực tế đã giải ngân 1.498 tỷ đồng.
Dương Tấn Trước lý giải công ty của bị cáo chuyên cung cấp hệ thống máy phát điện.
Thang máy, đồ gỗ nội thất và hoạt động trong lĩnh vực bất động sản.
Quá trình làm ăn hợp tác cung cấp thiết bị nội thất cho Trương Mỹ Lan.
Bị cáo thấy tiềm năng với các dự án bất động sản của bà Lan ở các vị trí rất lớn.
Nên mong muốn hợp tác cùng.
Sau khi nhận tiền từ SCB, bị cáo đã cho một số người vay mượn.
Do đó, bị cáo đã lập danh sách gửi cơ quan điều tra và hội đồng xét xử.
Để yêu cầu những người này trả tiền cho trước, khắc phục hậu quả vụ án.
Bị cáo Dương Tấn Trước cho biết, trong danh sách liệt kê có một số người đã trả tiền.
Thông qua vợ của bị cáo nhưng chưa trả đủ.
Bị cáo Trước thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng.
Trước khai nhận, do quen biết với Trương Mỹ Lan từ cuối 2020.
Và thỏa thuận với Trương Mỹ Lan chuyển nhượng dự án Thanh Yến với giá 2.500 tỷ đồng.
Chứ không phải thanh toán tiền mà chỉ cần lập hồ sơ vay vốn tại ngân hàng SCB.
Số tiền nhận nợ sẽ là 3.500 tỷ đồng.
Trong đó 2.500 tỷ đồng là tiền nhận chuyển nhượng dự án Thanh Yến.
Tỷ đồng cho bị cáo Trương Mỹ Lan mượn sử dụng.
Và bị cáo Lan có trách nhiệm trả ngân hàng SCB.
Dương Tấn Trước cho biết hiện tại bị cáo Lan vẫn chưa trả mình số tiền 1.000 tỷ đồng.
Trong khi về mặt hồ sơ tiến dụng thì các pháp nhân của mình phải đứng ra trả ngân hàng khoản vay này.
Theo trước, Lan là người có uy tín nên muốn hợp tác làm ăn chung.
Từ đó mới chấp nhận cùng các công ty của mình đứng ra vay tiền cho bị cáo Lan.
Trước khai, đã chỉ đạo nhân viên của công ty Tường Việt liên hệ với Hoàng, Trần Thị Mỹ Dung.
Nhân viên ngân hàng SCB, thực hiện phương án vay vốn bằng cách lập công ty Thuận Tiến.
Và công ty Khánh Minh đứng tên hồ sơ vay vốn.
Ngày 19 tháng 5 năm 2021, ngân hàng SCB ký thỏa thuận cho vay với công ty cổ phần.
Thuận Tiến và công ty Khánh Minh.
Số tiền vay giải ngân lần lượt là 1.700 tỷ đồng và 1.800 tỷ đồng.
Mục đích vay đều là bổ sung vốn nhận chuyển nhượng phần vốn góp trong công ty.
Trách nhiệm hữu hạn đầu tư xây dựng và thương mại sông Hàn.
Công ty nắm 100% cổ phần công ty cổ phần đầu tư Hermes Power.
Chủ sở hữu dự án bất động sản Thành Yến.
Sau khi giải ngân, tiền được chuyển lòng vòng vào tài khoản của nhiều cá nhân, công ty thuộc nhóm Lan.
Vạn Thịnh Pháp để Lan sử dụng vào nhiều mục đích khác nhau. Tài sản bảo đảm cho hai khoản vay trên là quyền sử.
Dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất.
92,2 m hai đất thuộc thửa đất số 307, tờ bản đồ số 27.
Tại phường Bình An, quận 2, dự án Thành Yến.
Đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, hai khoản vay của công ty Thuận Yến, công ty Khánh Minh.
Còn dư nợ gốc là 3.500 tỷ đồng, nợ lãi là 589,032 tỷ đồng.
Ngoài ra, do trước giúp Lan thực hiện công việc liên quan đến việc xin cấp phép.
Giấy phép xây dựng hạ tầng giai đoạn 1 dự án Mũi Đèn Đỏ.
Thay đổi về hệ số xây dựng của dự án Mũi Đèn Đỏ, giấy phép xây dựng dự án Sài Gòn Bình An SDI.
Nên Lan chỉ đạo Dung làm hồ sơ cho công ty Tường Việt vay 1.500 tỷ đồng.
Thực chất là rút tiền ngân hàng SCB để Lan cho trước số tiền trên.
Do đó, Trước đã báo cáo cho Cao Việt Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại.
Và Sản xuất Tường Việt về việc công ty Tường Việt chuyển sang làm hạn mức để vay vốn.
Tại ngân hàng SCB để phục vụ hoạt động sản xuất kinh doanh.
Mặc dù vào thời điểm này công ty Tường Việt không có phương án kinh doanh.
Chưa có nhu cầu vay tiền, không có tài sản để đảm bảo cho khoản vay.
Nhưng Dũng vẫn đồng ý với trước việc làm hạn mức vay vốn.
Dũng đã ký biên bản họp hội đồng thành viên công ty Tường Việt đồng ý việc vay vốn tại ngân hàng SCB.
Ký thỏa thuận cấp hạn mức tín dụng đến ngày 1 mươi tháng 6 năm 2021 với hạn mức 1 tỷ đồng.
Thỏa thuận này sau đó được Dũng ký lại với hạn mức 1.500 tỷ đồng.
Thay thế hạn mức 1.000 tỷ đồng nhưng vẫn để lùi ngày 10 tháng 6 năm 2021.
Sau đó, Trước đã chỉ đạo nhân viên công ty Tường Việt lập hồ sơ vay vốn với phương án kinh doanh.
Là các hợp đồng mua bán khống giữa các công ty thuộc nhóm Tường Việt.
Đồng thời giả chữ ký của Cao Việt Dũng trong các hồ sơ vay vốn.
Khoản vay của công ty Tường Việt thực tế đã giải ngân 18 lần, tổng số tiền 1.498 tỷ đồng.
Cao Việt Dũng không ký thỏa thuận của từng lần nhận nợ, không ký giấy nhận nợ, không ký ủy nhiệm chi.
Nhưng ngân hàng SCB vẫn giải ngân, Dũng đồng ý để trước chỉ đạo nhân viên thực hiện khoản vay và ký giả chữ ký của mình.
Dương Tấn Trước cũng khai nhận rằng vào khoảng tháng 4 năm 2021.
Trương Mỹ Lan trao đổi thỏa thuận với Dương Tấn Trước về việc Lan chuyển nhượng dự án Thanh Yến cho Dương Tấn Trước.
và công ty Tường Việt với giá 2.500 tỷ đồng, nhưng trước không phải thanh toán tiền.
Mà chỉ cần lập hồ sơ vay vốn tại SCB, số tiền nhận nợ sẽ là 3.500 tỷ đồng.
Về việc đưa Trương Mỹ Lan 1.000 tỷ đồng trên 3.500 tỷ đồng vay.
Scb. Tòa đặt vấn đề với Dương Tấn Trước rằng về pháp lý, bị cáo là bên ký vay phải chịu trách nhiệm.
Còn bị cáo Lan có lấy sử dụng như thế nào, hội đồng xét xử sẽ xem xét.
Theo cáo trạng, sau khi vụ án được khởi tố, ngày 17 tháng 10 năm 2022.
Dương Tấn Trước và công ty Tường Việt đã trả một phần gốc lãi.
Đến nay, dư nợ hai khoản vay là hơn 900 tỷ đồng.
Dương Tấn Trước còn nhận của Trương Mỹ Lan hơn 2.697 tỷ đồng.
Dương Tấn Trước đã đưa lại cho bà chủ Vạn Thịnh Pháp hơn 492 tỷ đồng.
Đến nay còn hơn 2.204 tỷ đồng.
Bị cáo xin tự nguyện trả lại toàn bộ số tiền cho Trương Mỹ Lan để khắc phục hậu quả vụ án.
Và mong muốn được cùng gia đình sử dụng toàn bộ tài sản để khắc phục hậu quả của vụ án.
Trong phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án Vạn Thịnh Pháp vào chiều ngày 7 tháng 3.
Hội đồng xét xử thông báo đã nhận được văn bản của luật sư bảo chữa cho bị cáo Chu Lập Cơ.
Chu Lập Ký Eric, chồng của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Về việc bị cáo Chu Lập Cơ sẽ ủy quyền cho con gái là Chu Duyệt Phấn cùng cháu trai tên Hưng.
Đi gặp gỡ họ để thu hồi tài sản, góp phần khắc phục hậu quả của vụ án.
Thực hiện thay bị cáo giải quyết vướng mắc công nợ với những người ở bên ngoài.
Thực hiện khắc phục hậu quả nếu có.
Trước đó trong phiên xét xử sáng cùng ngày, bị cáo Trương Mỹ Lan 68 tuổi.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp cũng có đơn với nội dung tương tự.
Đối với việc này, hội đồng xét xử một lần nữa cho biết sẽ tạo điều kiện tối đa.
Để các bị cáo trong vụ án khắc phục hậu quả, thế nhưng cần phải có danh sách cụ thể.
Trong vụ án này, bị cáo Chu Lập Cơ bị xét xử về tội vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Cũng tại phiên tòa hôm 7 tháng 3, chủ tọa Phạm Lương Toản cho biết hội đồng xét xử đã dành.
Thời gian giải lao để xem xét đơn của bị cáo Trương Mỹ Lan do luật sư đề xuất.
Theo chủ tọa, đơn của bị cáo Lan có nội dung do bị cáo đang bị tạm giam.
Nhưng có một số cá nhân vẫn thiếu tiền nên xin hội đồng xét xử cho phép con gái.
Về việc này, hội đồng xét xử khẳng định chưa có quyết định cấm bị cáo và người nhà đi thu hồi những người thiếu tiền.
Hội đồng xét xử tạo điều kiện cao nhất để Trương Mỹ Lan và các bị cáo khắc phục hậu quả của vụ án.
Các luật sư sẽ hỗ trợ bị cáo trong quá trình thu hồi và cần lưu ý.
Nhiều bị cáo còn bị xử lý ở giai đoạn 2 của vụ án hiện đang được điều tra.
Do vậy, kết quả thu hồi tài sản phải được báo lại cho cả hội đồng xét xử và cơ quan điều tra để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Chủ tọa cũng cho rằng bị cáo Lan nếu có danh sách chi tiết sẽ được hội đồng xét xử giúp thu hồi.
Nhưng ở đây chỉ ghi rất chung chung.
Ngoài ra, con gái bị cáo là bà Chu Duyệt Phấn dù được triệu tập nhưng lại có đơn xin vắng mặt.
Trước phiên tòa, một trong những người bào chữa cho Trương Mỹ Lan, luật sư Giang Hồng Thanh cho biết.
Bà chủ tập đoàn Vạn Thịnh Pháp tự nguyện mang tất cả tài sản hợp pháp của mình.
Cũng như vận động gia đình, kêu gọi bạn bè giúp đỡ để đảm bảo giải quyết triệt đề các vấn đề về tài chính.
Kinh tế liên quan nhằm khắc phục hậu quả của vụ án.
Cụ thể, nếu tòa tuyên án bà Lan có tội và có trách nhiệm bồi thường hoặc khắc phục.
Người phụ nữ sẽ giải quyết đầy đủ triệt để.
Theo luật sư Thanh, bị cáo Trương Mỹ Lan khẳng định, với điều kiện kinh tế, uy tín và khả năng của bản thân.
Khi tòa phán quyết phải chịu trách nhiệm đối với hậu quả nào thì đều sẽ được giải quyết.
Ngoài ra, gia đình bị cáo Trương Mỹ Lan cũng cung cấp danh sách hơn 10 tài sản có giá trị rất lớn.
Và không liên quan đến vụ án với các cơ quan tố tụng để xin phương án xử lý.
Năm 2012, để lập hồ sơ vay vốn tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB nhằm cơ cấu các khoản nợ xấu.
Sau khi hợp nhất ba ngân hàng thành ngân hàng SCB, bị cáo Trương Mỹ Lan đã trao đổi thống nhất với bị cáo Chu Lập Cơ.
Và lãnh đạo SCB về việc sử dụng tài sản dự án Times Square để đảm bảo cho các khoản vay.
Thực hiện theo chỉ đạo của bị cáo Trương Mỹ Lan, bị cáo Chu Lập Cơ đã ký hai biên bản họp đại hội cổ đông.
Trong tháng 12 năm 2012 của công ty Times Square.
Chấp thuận thế chấp tài sản của công ty bảo lãnh nợ vay cho các cá nhân, tổ chức do bị cáo Trương Mỹ Lan chỉ định.
Sau khi có tài sản đảm bảo để vay vốn, bị cáo Trương Mỹ Lan chỉ đạo các cá nhân tại SCB.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và Công ty Cổ phần Times Square Việt Nam lập các hồ sơ vay vốn khống.
Nhờ người đứng tên các khoản vay và ký khống hồ sơ, thủ tục vay vốn.
Bằng hình thức này, từ tháng 12 năm 2012 đến tháng 12 năm 2013.
Bị cáo Chu Lập Cơ đã giúp bị cáo Trương Mỹ Lan hợp thức hóa hồ sơ vay vốn khống.
Để giải ngân số tiền vay tại SCB cho 73 khoản vay của 67 khách hàng.
Tổng số tiền giải ngân là 29.441 tỷ đồng, thời hạn vay vốn 5 năm.
Toàn bộ số tiền vay vốn được sử dụng cho mục đích riêng của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Đến năm 2017, do phương án vay vốn là lập khống.
Chỉ dùng để trả nợ xấu nên khi đến hạn không thể trả được.
Bị cáo Trương Mỹ Lan tiếp tục thuyết phục chồng ký biên bản họp hội đồng quản trị.
Công ty cổ phần Times Square Việt Nam để đem thế chấp tài sản của công ty Times Square.
Đảm bảo nghĩa vụ thanh toán nợ vay cho 54 khách hàng đang vay vốn tại SCB.
Nhằm gia hạn nợ với tổng dư nợ được đảm bảo là hơn 35.500 tỷ đồng.